Thủ tướng Chính phủ vừa có chỉ thị về việc tăng cường công tác tiêm chủng nhằm đẩy mạnh nâng cao công tác tiêm chủng.
Tiếp tục duy trì những thành quả trong phòng chống dịch bệnh mà công tác tiêm chủng đã đem lại từ nhiều năm qua.
Theo đó, Bộ Y tế chủ trì phối hợp các bộ ngành liên quan bảo đảm đủ nguồn vaccine cung ứng cho chương trình tiêm chủng.
Tăng cường công tác tập huấn hướng dẫn tiêm chủng an toàn, giám sát và xử trí kịp thời các trường hợp tai biến nặng sau tiêm chủng.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, tăng cường xã hội hóa nhằm huy động các nguồn lực để phát triển hệ thống tiêm chủng.
Xây dựng kế hoạch lộ trình bổ sung vaccine mới và tiêm chủng mở rộng theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới phù hợp với điều kiện của Việt Nam.
Chủ tịch ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tăng cường chỉ đạo triển khai chương trình tiêm chủng trên địa bàn.
Khẩn trương khắc phục những khó khăn tồn tại, tăng cường công tác thanh tra kiểm tra toàn diện các cơ sở tiêm chủng.
Các bộ ngành chức năng theo phân công có trách nhiệm làm tốt các nhiệm vụ liên quan, tăng cường chương trình tiêm chủng, bảo đảm đủ nguồn vaccine phục vụ.